Tại thành phố Hải Phòng diễn ra phiên tòa sơ thẩm hình sự xét xử nguyên lãnh đạo, nhân viên ngân hàng thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đại Dương Ocean Bank chi nhánh Hải Phòng vì tội tham mô tài sản.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Kim Chi án tử hình vì tội tham mô tài sản.
Các bị cáo Lê Vương Hoàng, Nguyễn Thị Minh Huệ bị phạt tù trung thân vì tội tham mô tài sản.
Thời gian áp dụng hình phạt tính từ ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Bị cáo Chu Văn Nha lĩnh án 20 năm tù tội tham mô tài sản.
Thời gian áp dụng từ ngày 19 tháng 12 năm 2018.
Về trách nhiệm dân sự, buộc ngân hàng Ocean Bank bồi thường toàn bộ số tiền cho 27 khách hàng cùng số tiền lãi phát sinh.
Bị cáo Chi phải bồi thường cho Ocean Bank toàn bộ số tiền đã tham ô hơn 350 tỷ và 2,7 triệu đô la Mỹ cùng số tiền lãi phát sinh.
Các bị cáo còn lại cũng phải bồi thường tiền lãi phát sinh.